1.000 viên ma túy tổng hợp methamphetamine vừa được công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ thu giữ tại địa bàn phố Ba Mỏ, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng bị bắt là Hoàng Văn Hà, trú tại huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La. Hà khai nhận cùng Lò Văn Châu, chú tỉnh Điện Biên, mua ma túy về để bán.
Cùng ngày, Lò Văn Trơ cũng bị công an bắt giữ khẩn cấp.